ưu tiên cho các đối tượng từ năm mươi tuổi trở lên người có bệnh nền đảm bảo an toàn hiệu quả
Tiến độ hoàn thành tiêm đủ liều cơ bản theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Bộ Y tế. Đối với các trường hợp F0 không có chống chỉ định tiêm phòng COVID-19 nhưng từ chối không thực hiện tiêm vaccine, xem xét việc phải tự chi trả chi phí điều trị. Ông Nguyễn Văn Phương cũng yêu cầu Sở Y tế chủ trì, phối hợp với Ủy ban Nhân dân các huyện, thị xã và thành phố Huế đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 cho các đối tượng từ 12 tuổi trở lên, ưu tiên cho các đối tượng từ 50 tuổi trở lên.
Có bệnh nền, đảm bảo an toàn, hiệu quả. Tiến hành giả soát và khẩn trương hoàn thành việc tiêm chủng đủ liều cơ bản với các trường hợp từ 18 tuổi trở lên, kể cả các trường hợp có bệnh nền hiện đang là F1 trong khu vực phong tỏa.
Có phương án tiêm cơ động, tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân.
Đảm bảo hoàn thành tiêm phủ mũi 1 vaccine phòng COVID-19 cho toàn tỉnh trước ngày 31 tháng 12 năm 2021 theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Đồng thời, triển khai tiêm mũi bổ sung, mũi nhắc lại với các trường hợp đủ thời gian theo hướng dẫn tại công văn số 10225 BITDP ngày 01 tháng 12 năm 2021 của Bộ Y tế.
Tổ chức tiêm vaccine phòng covid mười chín đúng quy định, nhanh chóng, thuận tiện nhất cho người dân trên tinh thần đảm bảo tuyệt đối an toàn, không để dịch bệnh lây lan trên cộng đồng.
Sáng ngày 14 tháng 12, Sở Y tế Trà Vinh công bố ghi nhận 435 ca nhiễm COVID-19 mới, trong đó 402 ca cộng đồng.
Như vậy, tỉnh Trà Vinh ghi nhận 12.898 ca nhiễm COVID-19, trong đó có 3.950 bệnh nhân được điều trị khỏi.
Từ ngày 27 tháng 11 đến nay, số ca dương tính với SARS-CoV-2 ở Trà Vinh liên tục ở mức cao, bình quân 300 ca một ngày.
Trước tình hình quá tải bệnh nhân ở các bệnh viện giã chiến, Ủy ban Nhân dân tỉnh Trà Vinh vừa quyết định thành lập thêm 4 cơ sở thu dung.
Điều trị bệnh nhân mắc covid mười chín nhẹ, không có triệu chứng với tổng quy mô 615 giường đặt tại các huyện Châu Thành, Duyên Hải và Tiểu Cần.
Trước đó, 7 bệnh viện dã chiến, 3 cơ sở thu dung của tỉnh Trà Vinh.
Với quy mô 1.320 giường đã quá tải. Ủy ban Nhân dân tỉnh Trà Vinh đã thành lập 11 cơ sở thu dung điều trị người nhiễm COVID-19 nhẹ, không có triệu chứng tại các huyện Cầu Kè, Trà Cú, Châu Thành, Cầu Ngang.
Các trung tâm y tế trong tỉnh phối hợp trạm y tế các xã, phường, thị trấn, các tổ chức điều trị COVID-19 cộng đồng triển khai điều chuyển bệnh nhân COVID-19 nhẹ, không triệu chứng khỏi các bệnh viện dã chiến, các cơ sở thu dung điều trị bệnh nhân COVID-19 để khắc phục tình trạng quá tải.
Hiện tỉnh có hơn 1.800 f điều trị tại nhà.
Trước tình hình dịch COVID-19 vẫn diễn biến phức tạp ở Trà Vinh, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Trà Vinh Lê Văn Hẳn chỉ đạo các cơ sở, ngành, các huyện, thị xã, thành phố tăng cường công tác tuyên truyền, vận động người dân, nhất là cán bộ, công chức, viên chức, người lao động tại các cơ quan, đơn vị nâng cao ý thức phòng chống, không để dịch bệnh phát sinh tại cơ quan, đơn vị.

Trong tháng 12, hoàn thành việc tiêm mũi 2 cho người từ 12 tuổi trở lên. Đến nay, người dân trên 18 tuổi được tiêm vaccine phòng COVID-19 mũi 1 đạt 93,04% và mũi 2 đạt 75,4%, hơn 80.000 trẻ từ 12 đến 17 tuổi được tiêm vaccine, trong đó hơn 41.500 em đã được tiêm mũi 2.
Chiều ngày 13 tháng 12, tại buổi họp báo định kỳ, ông Nguyễn Hồng Tâm, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, đến hết ngày 12 tháng 12 đã tiêm vaccine COVID-19 cho người dân là hơn 7 triệu mũi 1, hơn 6 triệu mũi 2 và trên 11.700 liều bổ sung.
Nhắc lại, Thành phố Hồ Chí Minh khảo sát và lập danh sách người trên 65 tuổi có bệnh nền, dự kiến đến ngày 12 tháng 12 hoàn thành, nhưng do hoạt động còn mới và gặp nhiều khó khăn nên đến nay chưa xong.
Về việc tiêm vaccine cho người lao động quay lại làm việc, ông Tâm cho biết tp hcm đang có chiến dịch đi từng ngõ, gõ từng nhà để tìm những người chưa tiêm, sàng lọc và tiêm chủng.
Giải thích con số trong báo cáo đánh giá cấp độ dịch của tp hcm luôn khẳng định 100% người từ 18 tuổi đã tiêm ít nhất một mũi.
Song, thực tế số lượng người chưa tiêm còn lớn và nhiều trường hợp tử vong.
Ông Tâm cho rằng do tình hình di biến động dân cư ở thành phố phức tạp, việc tính tỷ lệ tiêm chủng dựa trên thống kê dân số ở một thời điểm nhất định.
Con số này do Chi cục Dân số và Kế hoạch hóa gia đình tp Hcm thống kê ở thời điểm trước dịch.
Theo ông Hoàng Tùng, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Thủ Đức, qua thống kê có hơn 60.000 người trên địa bàn thuộc nhóm nguy cơ cao.
Chủ yếu là trên 65 tuổi và có bệnh lý nền, đồng thời ra soát những người chưa tiêm mũi nào.
Trên 60% ca tử vong ở thành phố Thủ Đức là chưa tiêm vaccine, trong đó có cả trường hợp không có bệnh nền.
Nếu không tiêm vaccine thì tỷ lệ tử vong là trên 60%, còn nếu có thêm bệnh nền thì tỷ lệ càng cao.
Ông Tùng nêu thực tế, nhiều gia đình có ông bà, cha mẹ lớn tuổi và kèm bệnh lý nền nghiêm trọng như tai biến.
Bệnh nan y nên có tâm lý sợ tiêm vaccine sẽ thành biến chứng nguy hiểm.
Thực tế, khi vận động tại địa phương, chúng tôi nắm danh sách những người chưa tiêm nhưng vận động khó khăn.
Gia đình thậm chí ký giấy đồng ý không tiêm vaccine.
Với trách nhiệm của lãnh đạo thành phố Thủ Đức, chúng tôi tha thiết mong người dân hãy tiêm vaccine.
Nếu chưa có điều kiện đi đến trạm y tế thì chúng tôi sẽ tiêm tại nhà, ông Tùng cho biết.
Đối với những người có bệnh nền, Chánh văn phòng Sở Y tế Nguyễn Thị Huỳnh Mai cho biết.
Đa phần các đợt tiêm vaccine tập trung ở cộng đồng nên việc chăm sóc y tế khó khăn.
Những người có bệnh nền, huyết áp tăng cao khi đến bàn tiêm đều hoãn tiêm hết.
Sau đó, những người này mà đến thẳng bệnh viện thì không có bệnh viện nào tiêm vì không được phân bổ vaccine. Những ai chưa tiêm nên.
Tận dụng đợt này, thành phố tổng hợp những trường hợp chưa tiêm, người có bệnh nền đăng ký với phường xã để có cơ hội chăm sóc, bà Mai khuyến cáo.
Để đáp ứng phân tầng điều trị F, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội đã thành lập trạm y tế lưu động thu dung điều trị người mắc covid mười chín.
Nhằm giảm tải cho các bệnh viện của thành phố Hà Nội.
Dự kiến từ tối ngày 14 tháng 12, trạm y tế lưu động tại địa chỉ số 9 phố Hai Bà Trưng.
Phường Tràng Tiền, quận Hoàn Kiếm đi vào hoạt động, có khả năng thu dung điều trị cho 200 bệnh nhân.
Vào đêm ngày 13 tháng 12, công tác lắp ráp trạm y tế lưu động được khẩn trương thực hiện.
Trao đổi với phóng viên, ông Nguyễn Quốc Hoàn, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân quận Hoàn Kiếm cho biết.
Trạm y tế lưu động có nhiệm vụ thu dung, khám, điều trị cho người bệnh covid mười chín không triệu chứng và mức độ nhẹ tại quận.
Phát hiện sớm, xử trí cấp cứu, kịp thời chuyển viện khi người bệnh tiến triển ở mức độ vừa và nặng.
Đây là trạm y tế lưu động thứ ba của quận Hoàn Kiếm, sau trạm y tế lưu động tại Đồng Xuân và Hàng Thiếc.
Cùng với đó, quận Hoàn Kiếm đã chủ động lên phương án chuẩn bị, trong điều kiện cần thiết, quận có thể thành lập tới 38 trạm y tế lưu động.
Theo ông Nguyễn Quốc Hoàn, quận Hoàn Kiếm có diện tích khá chật hẹp, mật độ dân số cao, nhưng địa phương cũng đã cố gắng khắc phục khó khăn.
Qua khảo sát, địa phương đã lựa chọn các trường mầm non, tiểu học trên địa bàn để thành lập các cơ sở thu dung.
Chia sẻ thêm với phóng viên, bà Lê Phương Hoàng Yến, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường Tràng Tiền, quận Hoàn Kiếm nhận định.
Đến thời điểm hiện tại, mọi trang thiết bị cũng như vật dụng sinh hoạt cá nhân dành cho người mắc COVID-19 đã được chuyển đến.
Mọi công đoạn được gấp rút hoàn tất, đảm bảo đúng tiến độ mà thành phố Hà Nội yêu cầu.